Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã chủ trì buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Bình Thuận về tình hình bảo đảm an ninh trật tự trong những ngày qua.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thượng tướng Tô Lâm nhấn mạnh việc các đối tượng kích động, phá hoại tài sản nhà nước, tấn công lực lượng chức năng trong những ngày qua ở Bình Thuận là hết sức nghiêm trọng, gây mất trật tự trị an.
Bộ trưởng đánh giá cao những nỗ lực của tỉnh Bình Thuận trong việc triển khai các giải pháp bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông tại địa phương.
Hiện nay về cơ bản tình hình đã được ổn định, tuy nhiên các thế lực thù địch chắc chắn sẽ không từ bỏ âm mưu, lôi kéo kích động nhân dân gây rối trật tự.
Vì vậy, Bộ trưởng Bộ Công an đề nghị các cấp, các ngành đề cao cảnh giác, sẵn sàng lực lượng xử lý nghiêm các đối tượng tiếp tục manh động, có những hành vi vi phạm pháp luật.
Đồng thời đẩy mạnh công tác tuyên truyền đến mọi tầng lớp nhân dân để hiểu rõ chủ trương của Đảng, nhà nước, tránh bị kẻ xấu lợi dụng lòng yêu nước để kích động dẫn đến những hậu quả nghiêm trọng.
Qua vụ việc lần này, Thượng tướng Tô Lâm yêu cầu lãnh đạo tỉnh Bình Thuận cần đẩy mạnh công tác chỉ đạo, triển khai có hiệu quả các giải pháp bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.